Hàng chục km vùng biên giới cũng đã được mắc điện đường chiếu sáng.
Đây là hoạt động ý nghĩa từ chương trình Thắp sáng đường quê vùng biên giới.
Do đoàn cơ sở Công ty Điện lực Đắk Lắk phối hợp với các đồn biên phòng tỉnh Đắk Lắk triển khai trong năm hai nghìn.
Đây là công trình thắp sáng đường quê vùng biên giới, có chiều dài 1,5 km.
Được triển khai tại buôn Drang Phốc, xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Bà con nơi đây rất vui mừng, phấn khởi khi trong buôn đã được lắp đặt hệ thống điện chiếu sáng công cộng.
Tất cả bà con cũng đều ai ai cũng mừng hết bởi vì có đèn sáng đi đêm khuya này kia.
Kia lỡ đau ốm này kia đi thăm hỏi này kia nó có ánh sáng của nó là thấy đỡ rồi, vui mừng lắm.
Chương trình Thắp sáng đường quê là một trong những hoạt động tri ân khách hàng của công ty điện lực Đắk Lắk trong năm.
Thì trong cái hoạt động tri ân khách hàng thì đoàn cơ sở công ty là được giao triển khai ba nội dung chính.
Là thắp sáng đường quê, thắp sáng niềm tin và cùng em đến trường.
Chương trình thắp sáng đường quê vùng biên giới năm 2020 được công ty điện lực Đắk Lắk phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Thực hiện 11 km điện đường chiếu sáng tại 8 thôn buôn vùng biên giới.
Công trình góp phần giữ gìn an ninh trật tự, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân trên địa bàn các xã biên giới ở Đắk Lắk.